Có 123 chủ thuyền đánh cá ở xã Ngư Thủy và xã Ngư Thủy Bắc vừa được Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình quyết định khen thưởng.
Vì có thành tích cứu hộ cứu nạn trong đợt lũ lịch sử vừa qua.
Bên cạnh đó thì tại nhiều địa phương, nhiều nghĩa cử cao đẹp cũng đã được phát động để hướng về đồng bào miền Trung ruột thịt.
Trong 123 chủ thuyền, có 59 người ở xã Ngư Thủy Bắc và 64 người ở xã Ngư Thủy.
Phần thưởng cho mỗi chủ thuyền gồm giấy khen của Ủy ban Nhân dân huyện kèm 500.000 đồng.
Trước đó đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 10, tại huyện Lệ Thủy, lũ sông Kiến Giang lên nhanh khiến nhiều người dân không kịp sơ tán, phải kêu cứu trong đêm tối.
Trước tình thế cấp bách, huyện Lệ Thủy đã huy động thuyền đánh cá của ngư dân hai xã biển vào cứu người.
Ngay lập tức, gần 200 ngư dân tìm cách đưa thuyền nan đi biển của mình vượt qua đồi cát đến vùng lũ cứu người.
Những con thuyền đi biển kết hợp với sự sáng tạo, lòng dũng cảm của ngư dân đã vượt qua sóng to gió lớn trong đêm, cứu được hàng nghìn người dân ở giữa tầm lũ.